Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vừa thay mặt Chính phủ ký nghị quyết số 128 ban hành quy định tạm thời.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, mục tiêu là bảo vệ tối đa sức khỏe.
Tính mạng của người dân, hạn chế đến mức thấp nhất các ca mắc, ca chuyển bệnh nặng, tử vong do covid mười chín.
Khôi phục và phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội trong điều kiện thích ứng.
An toàn. Các địa phương có dịch bắt đầu lộ trình để thích ứng an toàn, kiên trì thực hiện mục tiêu kép.
Phấn đấu đưa cả nước chuyển sang trạng thái bình thường mới trong năm 2024.
Theo hướng dẫn vừa được ban hành, có 4 cấp độ dịch. Cấp 1, nguy cơ thấp, bình thường mới, tương ứng với màu xanh.
Cấp 2, nguy cơ trung bình, tương ứng với màu vàng. Cấp 3, nguy cơ cao, tương ứng với màu cam.
Cấp 4, nguy cơ rất cao, tương ứng với màu đỏ.
Ba tiêu chí đánh giá cấp độ dịch gồm tỷ lệ ca mắc mới tại cộng đồng trên số dân trên thời gian.
Độ bao phủ vaccine. Lưu ý nhóm tuổi có nguy cơ cao, tỷ lệ tiêm mũi thứ nhất, tỷ lệ tiêm đủ liều.
Khả năng thu dung điều trị của các tuyến, lưu ý xác định rõ khả năng thu dung điều trị hiện có và kế hoạch bổ sung.
Căn cứ vào hướng dẫn của Bộ Y tế.
Về đánh giá và xác định cấp độ dịch và tình hình dịch trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương quyết định chuyển đổi cấp độ dịch.
Trong trường hợp nâng cấp độ dịch thì phải thông báo trước tối thiểu 48 giờ cho người dân, tổ chức doanh nghiệp biết.
Có sự chuẩn bị trước khi áp dụng, quy định này được áp dụng thống nhất trong toàn quốc.
Khi áp dụng hướng dẫn này, các địa phương tạm thời không áp dụng quy định của chỉ thị 15.
Trường hợp cần thiết áp dụng các biện pháp phòng chống dịch trên quy mô toàn tỉnh.
Cao hơn hướng dẫn thì cấp tỉnh phải báo cáo Bộ Y tế, Thủ tướng.